Ngày 16 tháng 1 tại công viên An Hội, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Đã diễn ra lễ kỷ niệm 60 năm ngày Bến Tre đồng khởi.
Và 100 năm ngày sinh anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, nữ tướng Nguyễn Thị Định.
Dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương.
Và đông đảo người dân tỉnh Bến Tre.
Cùng với kỷ niệm 60 năm ngày Bến Tre đồng khởi, Đảng bộ và nhân dân Bến Tre.
Đã long trọng tổ chức kỷ niệm 100 năm ngày sinh của nữ tướng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Thị Định.
Người đã có nhiều đóng góp nổi bật và cống hiến lớn lao vào sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chủ tịch Quốc hội cũng cho rằng thời gian qua Đảng bộ và nhân dân Bến Tre.
Luôn giữ gìn và nỗ lực phát huy tinh thần, giá trị Đồng Khởi.
Liên tục phát động phong trào thi đua đồng khởi mới để xây dựng, phát triển quê hương.
Và đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian tới, tỉnh Bến Tre cần phát huy mạnh mẽ hơn nữa tinh thần đồng khởi năm xưa.
Đẩy mạnh một cách toàn diện phong trào đồng khởi mới.
Phải quyết liệt hơn nữa, phát huy tốt hơn mọi nguồn lực, xung lực để phát triển nhanh và bền vững.